Theo Tổng cục Thủy lợi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, hiện xâm nhập mặn đang tăng cao.
Theo các kỳ triều cường tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Đến nay, hạn hán xâm nhập mặn đã gây thiệt hại gần 29.700 hectare lúa tại khu vực này.
Tại các cửa sông Cửu Long ở mức sâu nhất 75 km, sâu hơn trung bình nhiều năm 30 km.
Từ nay đến hết tháng 4, xâm nhập mặn sẽ tiếp tục gia tăng.
Ảnh hưởng đến sinh hoạt, sản xuất nông nghiệp trong vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Tổng cục Thủy lợi khuyến cáo các địa phương cần tích cực trữ nước.
Và xây dựng phương án chủ động ứng phó với tình hình hạn mặn.
Nhất là 94 trên 318.000 hectare lúa xuống giống muộn trong tháng 12 năm trước ở.
Chín tỉnh ven biển có khả năng chịu ảnh hưởng của hạn mặn.
Như Trà Vinh, Hậu Giang, Sóc Trăng, Bạc Liêu, Cà Mau và Bến Tre.
Bên cạnh đó, các tỉnh thành phố đã thu hoạch vụ lúa đông xuân xong.
Không nên xuống giống vụ hè thu ngay, chỉ xuống giống khi xâm nhập mặn giảm.
Nguồn nước bảo đảm cung cấp cho lúa và rau màu.